Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến, Trưởng ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài. Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Dân Việt Nam cần đổi mới phương thức hoạt động để ngang tầm với nhiệm vụ, đủ sức đồng hành, giúp sức, hỗ trợ nông dân.
Tổng Bí thư nhấn mạnh đổi mới nâng cao chất lượng hiệu quả tham gia giám sát và phản biện xã hội của hội nông dân các cấp.
Nhất là các nội dung liên quan về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Hội nông dân các cấp phát huy quyền làm chủ của nông dân ở cơ sở.
Tích cực tham gia xây dựng các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Hỗ trợ nông dân bắt kịp quá trình hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng sau đại hội này, công tác hội và phong trào nông dân sẽ có bước phát triển mới.
Mạnh mẽ hơn nữa, sáng tạo hơn nữa, đóng góp thật xứng đáng để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và các nghị quyết hội nghị Trung ương Đảng khóa 13, góp phần cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân.
Giữ vững và phát huy các thành quả cách mạng, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam thân yêu.
Ngày càng giàu đẹp, hùng cường. Tất cả vì một nước Việt Nam phồn vinh, hạnh phúc, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Như chúng tôi đã thông tin, giải báo chí về xây dựng Đảng, giải Búa Liềm Vàng lần thứ 8 trong Công an Nhân dân.
Đã diễn ra vào sáng ngày hôm qua 25 tháng 12 tại Hà Nội.
Đã có 4 giải A, 6 giải B và 8 giải C được trao cho các tác giả, nhóm tác giả có các tác phẩm xuất sắc.
Các đơn vị báo chí Công an Nhân dân tiếp tục đóng vai trò.
Xung kích tiên phong trong thực hiện nhiệm vụ thông tin tuyên truyền với nhiều tác phẩm dự thi có nội dung.
Không chỉ bó hẹp trong chủ đề về lực lượng công an mà còn đề cập đến công tác tổ chức cán bộ.
Trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu, kết quả triển khai các chỉ thị nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch được đông đảo dư luận quan tâm.
Để đức tin trở về đường sáng, phóng sự truyền hình của nhóm tác giả thuộc Ban Thời sự truyền hình Công an Nhân dân.
Loạt bài đã phản ánh tình hình một số đối tượng phản động luôn tìm mọi cách để chống phá Đảng, nhà nước ta.
Chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, thể hiện sự vào cuộc quyết liệt để ngăn chặn và đập tan các âm mưu phá hoại.
Của cả hệ thống chính trị, trong đó nòng cốt là lực lượng công an.
Đề ra nhóm giải pháp nhằm xây dựng thế trận an ninh nhân dân theo đúng tinh thần nghị quyết 12.
Đây là một trong số 4 tác phẩm của các tác giả.
Nhóm tác giả xuất sắc đạt giải A tại giải Búa Liềm Vàng lần thứ 8 trong Công an Nhân dân. Xuất phát từ một cái.
Mô hình tại huyện Phú Thiện của tỉnh Gia Lai đó là trở về đức tin.
Giữ bình yên buôn làng, cái mô hình này đã được thí điểm và đã được tổng kết và đã được nhân rộng trên địa bàn của tỉnh Gia Lai và huyện Phú Thiện.
Mô hình này thì là vận động những người đã từng theo tà đạo, những người từng theo Phun Rô mà vẫn đang sinh hoạt tại nhà.
Để ra những cái điểm, những cái nhóm và trở về những cái sinh hoạt tôn giáo mà theo những cái tôn giáo mà được nhà nước cho phép.
Thì đó là một con đường của họ để mà quay lại.
Với lại những cái tôn giáo chính thống, và đó là cái chủ đề mà chúng tôi lựa chọn cho cái tác phẩm này.
Sau gần 8 tháng triển khai, Ban tổ chức Giải báo chí về xây dựng Đảng năm 2023 trong Công an Nhân dân.
Đã nhận được 420 tác phẩm dự thi từ 61 công an đơn vị địa phương.
Các tác phẩm dự thi được đầu tư nghiêm túc, công phu với các tuyến bài dài kỳ.
Tập trung đề cập tới nhiều vấn đề thời sự trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân. Tại các cái cuộc họp giao ban của Cục Truyền thông Công an Dân, đồng chí Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng cũng đã chỉ đạo các cái bộ phận chức năng là báo Công an Dân.

Trước đó vào sáng ngày 24 tháng 10 năm 2023, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng với Công an huyện Chợ Mới bắt quả tang Đặng Hoàng Long, chú huyện Chợ Mới, vừa nhận một thùng giấy từ nhà xe Đồng Phát, bên trong có chứa gần 200 gam ma túy đá.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng công an xác định số ma túy trên Long được Nguyễn Thị Bích Hằng thuê đến nhận thì bị bắt.
Ngày 11 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt Hằng để tạm giam.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, nhưng Hằng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau thời gian lẩn trốn ở nhiều nơi, ngày 25 tháng 12 năm 2023, Hằng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Trường Sơn, chú tỉnh Đồng Nai, 6 năm 6 tháng tù, Trần Ngọc Tài, quê tỉnh Bình Thuận, 1 năm 6 tháng tù.
Đàm Công Luận, chú tỉnh Đồng Nai, 1 năm 3 tháng tù.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, Sơn, Tài, Luận là bạn bè quen biết ngoài xã hội và không có việc làm ổn định.
Từ tháng 12 năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, Sơn lên mạng xã hội mua tổng cộng 5 khẩu súng, 7 hộp đạn với tổng số tiền gần 50 triệu đồng.
Còn Tài nhờ Luận mua giúp một khẩu súng, 10 viên đạn từ Sơn với giá là 18 triệu đồng.
Sau đó Luận mang về cất giấu.
Tháng 3 năm 2023, Tài đến nhà Luận lấy khẩu súng và đạn về bắn thử thì thấy súng bị hỏng.
Nên tháng 4 năm 2023, Sơn đưa cho Tài một khẩu súng khác và 6 viên đạn.
Ngoài ra Sơn còn khai nhận đã bán hai khẩu súng, 140 viên đạn giá 43 triệu đồng cho một số người khác.
Ngày 22 tháng 4 năm 2023, Sơn mang một khẩu súng thuộc nhóm vũ khí quân dụng đến khu vực xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc để bán với giá là 30 triệu đồng thì bị phát hiện bắt quả tang.

ngoài ra sơn mang một khẩu súng thuộc nhóm vũ khí quân dụng đến khu vực xã xuân hiệp huyện xuân lộc để bán với giá là ba mươi triệu đồng